Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã nhận được thư trúng thầu của 3 dự án mới với tổng giá trị là 1.554 tỷ đồng.
Việc trúng các gói thầu mới cũng là những tín hiệu tích cực của tập đoàn vượt qua khó khăn bởi ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Gói thầu có giá trị lớn nhất mà Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình trúng thầu là dự án khu căn hộ Vịnh Đảo CT07 Sky Oasis Residence.
Dự án nằm trong khu đô thị thương mại và du lịch Văn Giang Ecopark tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là tổng thầu thiết kế và thi công, tổng giá trị hợp đồng gần 1.500 tỷ đồng.
Dự án thứ hai là gói thầu thiết kế dự án nhà ở xã hội Vũ Phúc tại thành phố Thái Bình.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình trúng gói thầu thiết kế dự án này với tổng giá trị gần 4 tỷ đồng.
Và đây cũng là dự án nhà ở xã hội đầu tiên tập đoàn trúng thầu thiết kế.
Dự án thứ ba là Kobe Tower 1 và Kobe Tower 2, phường Tân Phú, quận 7, tp hcm.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là nhà thầu chính thi công kết cấu móng, hầm với tổng giá trị gần 50 tỷ đồng.